Thực hiện chương trình cấp điện nông thôn miền núi và hải đảo giai đoạn 2013-2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian qua, nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai có hiệu quả chương trình này.
Theo kế hoạch thì tại tỉnh Bắc Kạn, dự án sẽ thực hiện tại 57 xã thị trấn thuộc 7 huyện của tỉnh.
Mặc dù đã được khởi công từ tháng 8 năm 2014, thế nhưng sau gần 3 năm thi công, dự án này vẫn chưa thể hoàn thành.
Phía đơn vị thi công cũng như là chủ đầu tư đã nhiều lần lỗi hẹn với bà con vùng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Không có điện nhiều năm qua, việc sinh hoạt của gia đình anh Hoàng Văn Páo cũng như việc học hành của con cái đều phụ thuộc vào chiếc máy phát điện.
Dưới ánh đèn lập lòe vì dòng điện tự chế quá yếu, anh Páo cho biết bao giờ có điện vẫn là câu hỏi thường trực.
Không chỉ của gia đình anh mà còn là niềm mong mỏi của hơn 30 hộ dân nơi đây.
Thì rất là khó khăn nhiều thứ.
Trước là toàn là dùng bằng đèn dầu thì các con ban đêm thì các con nó học bài thì đèn dầu nó không sáng.
Không có điện ấy thì bà con thì cũng không có cơ hội để tiếp cận những cái khoa học kỹ thuật để vào trong phát triển sản xuất trong của địa phương, trong các thôn chưa có điện.
Theo dự án cấp điện cho các thôn bản chưa có điện tỉnh Bắc Kạn, huyện Bắc Nạm.
Sẽ có 24 trạm biến áp với 29 thôn bản được hưởng lợi.
Sau 2 năm nỗ lực thi công, đến nay đã có 19 thôn bản được đóng điện, còn 10 thôn bản vẫn chưa có điện. Chụp chụp đi anh.
Có thôn, nhà dân đã được lắp đặt bảng điện và cầu điện cách đây một năm nhưng đường điện thì chưa đóng.
Được hứa sẽ cấp điện trước Tết Nguyên đán năm 2016 và một số hộ đã đi mua tivi, đài bóng điện chiếu sáng về nhưng đến nay chưa một lần được sử dụng. Và cái khó khăn lớn nhất hiện nay là do.
tết nguyên đán năm hai nghìn mười sáu và một số hộ đã đi mua tv đài bóng điện chiều sáng về nhưng đến nay chưa một lần được sử dụng
Còn nếu trời mưa thì lại phải đợi. Do cái việc mà khó khăn trong cái việc mà vận chuyển vật tư, vật liệu vào công trình dẫn tới là hai cái thôn này có bị chậm tiến độ so với lại kế hoạch đề ra.
Để góp phần từng bước nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân vùng sâu vùng xa ở huyện Bắc Nẵm.
Thiết nghĩ ngành điện cần đẩy mạnh hơn nữa những giải pháp thi công, khắc phục khó khăn để sớm hoàn tất các điều kiện cần thiết đóng điện cho người dân sử dụng trong thời gian sớm nhất.